Cá lóc hay là cá quả từ trước đến nay chỉ được nuôi để lấy thịt. Nhưng một nông dân ở Cần Thơ là anh Lê Trung Tín ở Cồn Sơn thuộc phường Bùi Hữu Nghĩa, quận Bình Thủy đã huấn luyện thành công đàn cá lóc hơn 20.000 con của mình có thể bay lên khỏi mặt nước để đớp mồi, tạo nên cảnh tượng đẹp mắt giống như khiêu vũ để phục vụ khách du lịch.
Hiện khu nhà vườn của anh Tín đang là một trong những điểm đến yêu thích của du khách khi đến với tour du lịch cộng đồng Cồn Sơn.
Trung bình mỗi ngày, gia đình anh đón khoảng 3 đến 4 đoàn khách đến tham quan vườn, đặc biệt là thứ bảy, chủ nhật thì cả chục đoàn, chủ yếu là xem cá lóc bay.
Thích thú xem hàng ngàn con cá lóc vọt lên khỏi mặt nước mỗi khi anh Tín quăng thức ăn xuống.
Nhiều du khách cho biết đây là mô hình khá lạ so với các điểm du lịch ở Cần Thơ mà họ từng đến trước đây.
Cái mô hình này nó tương đối lạ ở cái vùng du lịch vòng vòng ở Cần Thơ này nè.
Lý do là hồi nào đến giờ người ta cứ nghĩ là cá lóc thì chỉ nuôi để là lấy thịt chứ không phải là mô hình để tham quan.
Thì ở đây nó có một cái đặc điểm đặc biệt là anh Tính đã tập cho con cá từ nhỏ nó có khả năng nó bay lên để nó đón nhận thức ăn á, nó lạ hơn so với các mô hình khác.
Để đàn cá lóc có thể bay đẹp mắt như hiện nay, anh Tín phải luyện tập từ nhỏ.
Khi cá dưới 1 tháng tuổi, chỉ cho ăn mồi là các loài cá tạp, sau đó mới chuyển dần sang thức ăn dạng viên.
Sau khoảng 2 tháng huấn luyện, đàn cá của anh đã nặng khoảng 0,5 kg trên một con và có thể đồng loạt bay lên mỗi khi có người ném thức ăn xuống.
Con cá hồi lúc nhỏ thì nó ăn cá mòi tươi sống không à.
Rồi mình phải tập.
Và mình chuyển dần qua thức ăn viên. Rồi nó qua thức ăn viên rồi đầu mình sẽ tập nó như mình gãi thức ăn ra cho nó bay lên, nó đớp cục viên thức ăn.
Thì mình tập dần tập dần vậy lâu ngày nó thành một thói quen.
Lâu ngày thành thói quen rồi, khi mình rải thức ăn, mình tung thức ăn cao lên là con cá nó sẽ bay lên và nó đón thức ăn.
Vì có ý định làm du lịch nên ngay từ khi đăng ký tham gia vào mô hình du lịch cộng đồng ở Cồn Sơn.
Vợ chồng anh Tín đã suy nghĩ tìm một mô hình mới.
Lạ nào đó chỉ mình có thể hấp dẫn du khách.
Phát hiện được tập tính của cá lóc là hay nhảy lên cao để săn mồi.
Anh quyết định huấn luyện đàn cá của mình từ nhỏ để chúng biết bay.
Sau khi huấn luyện thành công lứa đầu tiên, hiện anh Tín đang nuôi luân phiên nhiều lứa khác.
Để có thể thay thế các lứa cá lớn khi tới kỳ xuất bán.
Dự định lâu dài của tôi là mình sẽ nuôi thêm những cái đàn nhỏ nữa.
Đã để thay thế cho những đàn cá lóc bay hiện giờ là.
Khi nó tới lứa hay mình phải sức nó đi thì buộc mình cũng phải sức nó đi.
Rồi mình nuôi một đàn nhỏ nữa đang mình thay thế vào.
Hiện khu nhà vườn của anh Tín là một trong gần 20 hộ nông dân ở Cồn Sơn tham gia làm du lịch cộng đồng.
Thu hút nhiều du khách trong và ngoài nước đến tham quan, trải nghiệm cuộc sống dân dã.
Cùng các món ẩm thực đặc trưng đậm chất miền Tây.